Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, một trận lốc xoáy cường độ mạnh vừa quét qua xã Đức Lân, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vào chiều tối ngày hôm qua và gây tốc mái, hư hỏng nặng hàng loạt ngôi nhà, khiến người dân hết sức bất an.
Tại hiện trường ngổn ngang cây cối bị gãy đổ, nhiều mái nhà bị lốc cuốn phăng số lượng lớn ngói lợp.
Vừa dọn dẹp đống đổ nát, ông Nguyễn Mậu Quốc vẫn chưa khỏi bàng hoàng với những gì xảy ra với gia đình mình vào đêm hôm trước.
Tất cả tài sản đều bị thiệt hại nặng do mưa lớn trút xuống liên tục. Tự nhiên là ngang ồ ồ bắt đầu múa nó ồ bên cái nhà kia, nó đổ nước xuống.
Chạy qua đây lấy cái xe năng để qua năng lúa thì qua đây thấy cái nhà này như thế này. Các địa phương khác như xã Đức Phong, Đức Minh, huyện Mộ Đức cũng xuất hiện lốc xoáy, khiến hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Do ảnh hưởng của bão số 5, tại tỉnh Quảng Ngãi, gần 100 hecta rau màu bị ngập úng, gần 50 căn nhà bị tốc mái. Hiện các vùng trũng thấp ven sông tại một số địa phương nước đã rút.
Người dân đang nỗ lực khắc phục hậu quả để ổn định lại cuộc sống.
Trong ngày hôm nay, chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ sửa chữa nhà cho bà con bị thiệt hại, dọn dẹp khôi phục sau ảnh hưởng hoàn lưu bão số.